Tiểu ban Kinh tế Xã hội chuẩn bị cho đại hội lần thứ 13 của Đảng đã có cuộc làm việc với các địa phương khu vực đồng bằng sông Cửu Long và thành phố Hồ Chí Minh vào sáng nay tại thành phố Cần Thơ.
Cuộc họp do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, trưởng tiểu ban chủ trì.
Cùng dự có Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Tô Lâm, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, cùng lãnh đạo Trung ương và địa phương.
Đây là cuộc làm việc thứ tư của Tiểu ban Kinh tế Xã hội với các tỉnh, thành, địa phương khu vực đồng bằng sông Cửu Long và thành phố Hồ Chí Minh nhằm ghi nhận ý kiến về đề cương chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2021.

Thay mặt tiểu ban, Thủ tướng đánh giá cao các báo cáo và các ý kiến phát biểu. Tại đây, Thủ tướng cũng chỉ đạo các bộ ngành chức năng sớm đề xuất giải quyết các nhu cầu phát triển cấp bách của địa phương, nâng cao hiệu quả bộ máy của các cơ quan quản lý nhà nước.
Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần từng địa phương phải đẩy mạnh cải cách hành chính, đổi mới cách làm việc, tích cực đổi mới sáng tạo, tránh dựa dẫm, từ đó đóng góp vào sự phát triển chung của đất nước.